Tất bật chế biến khô cung cấp cho thị trường Tết, hối hả chuẩn bị chuyến vươn khơi ăn Tết trên biển. Không khí lao động tại những khu vực ven biển Cà Mau những ngày này nhộn nhịp hẳn.
Cá khô là một trong những món ăn truyền thống miền Tây được nhiều gia đình ưa chuộng, nhất là vào dịp Tết.
nghề sản xuất cá khô truyền thống không chỉ giải quyết được vấn đề lao động nông thôn